Dưới sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho ý kiến về tiếp thu, giải trình và chỉnh lý dự thảo Bộ luật Lao động sửa đổi.
Quy định về tăng tuổi nghỉ hưu và tăng giờ làm thêm tiếp tục là những vấn đề nhận được nhiều ý kiến.
Dự thảo dự luật lao động sửa đổi quy định hai phương án tuổi nghỉ hưu.
Phương án 1, phương án chốt tuổi và giao chính phủ quy định lộ trình.
Tuổi nghỉ hưu của người lao động trong điều kiện lao động bình thường.
Được điều chỉnh theo lộ trình cho đến khi đủ 62 tuổi đối với nam và đủ 60 tuổi đối với nữ.
Phương án 2, phương án chính phủ trình có chỉnh lý kỹ thuật.
Tuổi nghỉ hưu của người lao động trong điều kiện lao động bình thường.
Được điều chỉnh theo lộ trình cho đến khi đủ 62 tuổi đối với nam vào năm 2028.
và đủ 60 tuổi đối với nữ vào năm 2035.
Qua thảo luận, nhiều đại biểu vẫn băn khoăn về hai phương án này.
Nếu bây giờ chúng ta cho rằng để chính phủ khác quy định.
Theo một cái lộ trình nó phù hợp với từng nhóm tuổi lao động.
Từng nhóm lao động thì tôi thấy phức tạp lắm.
Luật chúng ta không ghi được cụ thể.
Cuối cùng nếu mà bây giờ giao cho chính phủ quy định thì không biết là chính phủ sẽ quy định như thế nào.
Sẽ chia ra bao nhiêu nhóm với những lộ trình khác nhau.
Mà trong từng nhóm nó lại nữ riêng lại nam riêng.
Mà không biết là năm thời điểm nào kết thúc.
Thì chúng ta sẽ khó cái thống kê về lao động, về nhân lực.
Về số người nghỉ hưu trong từng năm thế nào.
Rồi thì phát sinh bao nhiêu vấn đề.
Trong khi đó, cho ý kiến về việc tăng giờ làm thêm.
Nhiều thành viên Ủy ban Thường vụ Quốc hội không đồng tình với việc này. Cực kỳ khổ là cái người lao động trong khối này.
Em không còn cái giờ nào mà các đồng chí chăm sóc gia đình nữa. Bởi vì thưa đồng chí nó kéo dài như thế thì thưa đồng chí là bây giờ nó khổ rồi chứ nói gì mà chúng ta tăng thêm 400 giờ thì thưa đồng chí là càng vất vả thêm rất nhiều. Rất nhiều việc này. Nhưng vì thế thì tôi quan điểm tôi là cũng không nên là cái việc là chúng ta là tăng thêm mà chúng ta đã không giảm được giờ làm đi.
Thì tôi đề nghị là thôi giữ nguyên như cái luật hiện hành là được.
Theo dự kiến, dự thảo Bộ luật Lao động sửa đổi sẽ được thông qua.
Tại kỳ họp thứ 8 diễn ra vào tháng 10 tới đây.